Một số địa phương đã phải nâng cấp độ dịch, thành lập thêm cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân.
Đến thời điểm hiện tại, Bạc Liêu ghi nhận 4.480 ca nhiễm mới.
Đến sáng ngày 4 tháng 11, dù số ca nhiễm đã giảm so với những ngày trước đó.
Nhưng vẫn có đến 250 ca mắc mới, trong đó có 153 ca cộng đồng.
Hiện có 3.210 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Việc các ca nhiễm liên tục tăng cao đã gây áp lực rất lớn lên công tác thu dung điều trị cho các cơ sở y tế.
Đặc biệt là hai ổ dịch phức tạp tại thành phố Bạc Liêu và thị xã Giá Rai.
Tỉnh Bạc Liêu đã tăng thêm 2.980 giường bệnh điều trị cho hai địa phương.
Từ ngày 14 tháng 10 đến nay, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 839 trường hợp mắc tại 10 huyện thành thị.
Với nhiều ổ dịch trong cộng đồng mới phát hiện có tính chất phức tạp khó lường.
Tỉnh Phú Thọ đã quyết định tạm dừng hoạt động đối với một số dịch vụ có nguy cơ cao lây nhiễm.
Các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ khác được phép thực hiện.
Song phải đảm bảo tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, số ca nhiễm tăng cao và lan ra nhiều huyện.
Tỉnh Hà Giang đã phân lại cấp độ dịch.
Theo đó, toàn tỉnh cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Đối với cấp huyện, trên địa bàn tỉnh có 9 huyện vùng xanh, một huyện vùng vàng.
Thành phố Hà Giang là vùng đỏ.
Đối với cấp xã, tỉnh có 181 xã vùng xanh, một xã vùng vàng, 5 xã vùng cam và 6 xã vùng đỏ.